Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới tham quan tổ hợp dự án sản xuất ô tô Hyundai Thành Công tại Ninh Bình, cơ sở lắp ráp ô tô đứng thứ hai cả nước.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến tầm quan trọng của ngành sản xuất ô tô, thương hiệu quốc gia đối với những nước có quy mô trên 50 triệu dân.
Thủ tướng cũng biểu dương tỉnh Ninh Bình đã có những hỗ trợ cần thiết để Hyundai thành công, phát triển, đánh giá cao doanh nghiệp đã tích cực áp dụng tự động hóa ở nhiều khâu.
Nhiều công đoạn, đề nghị Hyundai Thành Công khắc phục một số tồn tại như tỷ lệ lắp ráp còn cao, linh kiện tự sản xuất còn ít, thị phần chưa thực sự cao, chưa có những sản phẩm đặc trưng, riêng biệt.
Trong bối cảnh của cách mạng công nghiệp lần thứ tư, Thủ tướng đề nghị tập đoàn Thành Công cần đẩy mạnh hơn nữa việc hợp tác với các doanh nghiệp, nhà đầu tư lớn trong và ngoài nước.
Để phát triển sản xuất, đầu tư, nghiên cứu, sản xuất nhiều hơn nữa linh kiện ô tô, phối hợp tốt với các cơ sở nghiên cứu, đào tạo.
Để có nguồn nhân lực chất lượng cao. Liên quan đến chính sách đối với ngành công nghiệp ô tô trong nước trước bối cảnh năm hai nghìn.
Thuế nhập khẩu đối với mặt hàng này trở về.
Thủ tướng cho biết đã giao Bộ Công Thương thành lập tổ công tác khảo sát, tiếp thu ý kiến của các doanh nghiệp sản xuất.
Lắp ráp ô tô trong nước và doanh nghiệp đầu tư nước ngoài để nghiên cứu những chủ trương phù hợp với thông lệ quốc tế.
Đồng thời vẫn bảo vệ và thúc đẩy ngành sản xuất ô tô trong nước.